Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản thống nhất dự thảo kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến Phú Quốc, Kiên Giang của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải lưu ý cần xây dựng phương án tổng thể kỹ lưỡng đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 cho người dân địa phương và không để lây nhiễm dịch bệnh từ nguồn khách quốc tế ra cộng đồng.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị cần ưu tiên triển khai tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 cho người dân Phú Quốc, thực hiện phân luồng giám sát khách quốc tế từ khi nhập cảnh và suốt thời gian lưu trú, tham quan du lịch.
Có phương án phòng chống lây nhiễm đối với lực lượng lao động trực tiếp tham gia phục vụ đón khách du lịch quốc tế.
Bộ cũng đề nghị bổ sung nhiệm vụ của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch là chủ trì, phối hợp với các bộ ngành liên quan lựa chọn thị trường khách du lịch quốc tế.
Hiện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đang lấy ý kiến việc thí điểm đón du khách quốc tế đến Phú Quốc trong thời gian 6 tháng, dự kiến từ tháng 10 năm 2021 và được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn đầu 3 tháng, Phú Quốc dự kiến đón từ 2.000 đến 3.000 khách một tháng, thông qua các chuyến bay thuê chuyến.
Giai đoạn 2, 3 tháng, hòn đảo này dự kiến sẽ đón từ 5.000 đến.